Thưa quý vị, đến thời điểm này đã 6 tháng kể từ khi chúng ta phát hiện.
Ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên tại Việt Nam, dịch vẫn đang diễn biến phức tạp.
Và tiếp tục lây lan đe dọa các hộ nông dân và cả ngành chăn nuôi Việt Nam.
Nhằm ổn định cung cầu của mặt hàng thịt lợn thì giải pháp cấp đông thịt lợn đã được đưa ra.
Liệu đây có phải là giải pháp hữu hiệu và ở thời điểm hiện tại nó sẽ gặp phải những khó khăn gì?
Để trả lời câu hỏi này, ngày hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Trương Văn Dung.
Nguyên Viện trưởng Viện Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xin mời trường quay S1 và biên tập viên Anh Thư.
Vâng, xin được cảm ơn trường quay S2.
Thưa quý vị, tính đến thời điểm này đã có 60 trên 63 tỉnh thành trên cả nước phát hiện ổ dịch tả lợn châu Phi.
Tổng lượng lợn bị tiêu hủy đã lên tới 2,8 triệu con, chiếm.
Vấn đề lo ngại của ngành chăn nuôi hiện nay chính là việc thiếu hụt nghiêm trọng nguồn cung thịt lợn khi dịch bệnh kết thúc.
Nhất là thời điểm gần Tết âm lịch năm nay.
Nhiều biện pháp đã được tính đến như là cấp đông trữ thịt lợn để cung cấp sau dịch.
Nhưng liệu biện pháp này có thực chất khả thi và chúng ta phải triển khai như thế nào để bảo đảm vấn đề an toàn khi trữ lạnh thịt lợn?
Và để cùng phân tích về vấn đề này, chúng ta hãy cùng trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trương Văn Dung.
Nguyên Viện trưởng Viện Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian để có mặt trong chương trình Tâm điểm ngày hôm nay.
Và ngay bây giờ xin mời ông cùng quý vị đến với ghi nhận ngắn mà chúng tôi đã thực hiện về vấn đề này.
Theo đề xuất của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng như một số thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Việc cấp đông tạm trữ thịt lợn đang được tính đến.
Điều này sẽ làm tăng lượng tiêu thụ thịt lợn sạch cho người chăn nuôi, đồng thời bảo đảm nguồn cung thịt lợn dịp Tết Nguyên đán.
Trữ đông là khoảng 12.000 đến 14.000 đồng một tấn một ngày. Người ta lưu kho cứ một ngày một tấn là tính là bao nhiêu đó. Còn cấp đông chúng ta chỉ cấp đông một lần, cấp đông xong rồi chúng ta trữ đông. Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cũng đề xuất cần có giải pháp để khuyến khích người tiêu dùng chấp nhận và sử dụng thịt đã cấp đông.
Bởi thịt đã cấp đông thường có mẫu mã xấu, giá thành lại cao hơn thịt tươi. Là gần như là người Việt Nam chúng ta, nhất là người dân thành phố thì thích sử dụng thịt tấm chứ chưa sử dụng thịt cấp đông như là người nước ngoài. Cho nên cái việc mà chúng ta sử dụng cấp đông để mà đưa hàng đông lạnh ra thị trường thì chúng ta phải đánh giá được cái thị trường tiêu thụ. Trong khi
các doanh nghiệp cũng đề xuất cần có giải pháp để khuyến khích người tiêu dùng chấp nhận và sử dụng thịt đá cấp đông
đồng thời bảo đảm nguồn cung thịt lợn sạch cho người chăn nuôi đồng thời bảo đảm nguồn cung thịt đá cấp đông
Vâng, vậy thưa ông, làm thế nào để chúng ta vừa ngăn ngừa được dịch tả lợn châu Phi?
Chúng ta lại vừa bảo đảm được các nguồn thịt lợn sau này ạ?
Tối ưu nhất hiện nay trong điều kiện mà chưa có vaccine phòng bệnh thì phương pháp tối ưu nhất là áp dụng biện pháp an toàn sinh học.
Áp dụng thật tốt biện pháp an toàn sinh học trong chăn nuôi thì hạn chế đáng kể được bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Cái thứ hai là chúng ta cố giữ cho được những cái cơ sở sản xuất lớn, những cái trang trại rất lớn của chúng ta.
Để làm sao chúng ta bảo tồn được cái giống đó, đặc biệt đối với các cơ sở chăn nuôi giống.
Bởi vì cái sau này mà khi mà cái đợt.
Nó giảm đi và chúng ta muốn tái đàn thì chúng ta phải có cơ sở giống.
Muốn có cơ sở giống thì chúng ta phải bảo vệ nó ngay từ bây giờ.
Thì sau này chúng ta có cơ hội để phát triển.
Vâng, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trương Văn Dung vì những phân tích của ông.
Và cũng xin được cảm ơn ông đã dành thời gian để đến với chương trình Tâm điểm ngày hôm nay ạ.
Thưa quý vị, hiện đã có 29 tỉnh thành qua 30 ngày không ghi nhận thêm trường hợp nào lợn mắc bệnh.
Nhưng có khả năng dịch đang tiếp tục lây lan vào các trang trại quy mô lớn ở các tỉnh phía Nam.
Ngay tại Đồng Nai, thủ phủ chăn nuôi của cả nước vừa phát hiện ổ dịch quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Với 20.000 con lợn. Điều này cho thấy lượng lợn mắc bệnh có khả năng còn tiếp tục tăng.
Và nguồn cung thịt lợn thì tiếp tục giảm.
Những biện pháp tạm trữ, cấp đông thịt lợn đảm bảo nguồn cung thịt sau này là điều cần thực hiện.
Thế nhưng cùng với đó là những biện pháp kiểm định, bảo đảm an toàn phải luôn được đặt lên hàng đầu.